Gần 1.000 sinh viên thuộc các trường đại học cao đẳng trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đã có dịp được giao lưu với tỷ phú khởi nghiệp người Phần Lan Peter Vesterbacka.
Sự kiện do Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng, Hội đồng điều phối mạng lưới khởi nghiệp thành phố tổ chức.
Tại buổi giao lưu, tỷ phú khởi nghiệp người Phần Lan Peter Vesterbacka và cộng sự đã chia sẻ những khó khăn cũng như kinh nghiệm của mình trong những ngày đầu sáng tạo khởi nghiệp.
Đồng thời chia sẻ về những cá nhân tập thể người Việt Nam đã khởi nghiệp thành công tại Phần Lan.
Qua đó, giúp các sinh viên có thêm các kỹ năng và sự tự tin trong sáng tạo khởi nghiệp, nhất là kinh nghiệm làm việc nhóm, nhằm mang lại những lợi ích và thành công ngay từ khi còn là sinh viên.
Tỷ phú Phần Lan Peter Vesterbacka là khách mời đặc biệt tại Ngày hội khởi nghiệp sáng tạo Đà Nẵng SUF 2019.
Không chỉ là người sáng lập của Slush, một sự kiện về công nghệ và khởi nghiệp lớn nhất châu Âu.
Peter Vesterbacka còn được biết đến rộng rãi.
Với biệt hiệu Mighty Eagle của công ty giải trí Rovio, chính là đơn vị sản xuất ra trò chơi Angry Birds huyền thoại.